Quận 7 đã trình Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đề án phát triển kinh tế đêm và sẽ triển khai sau khi được phê duyệt.
Nhằm đáp ứng nhu cầu mua sắm và ăn uống của khách du lịch.
Thông tin này được lãnh đạo của quận cho biết tại hội nghị giới thiệu các điểm đến đạt chuẩn.
Để phục vụ khách du lịch trên địa bàn quận.
Nằm ở phía đông thành phố Hồ Chí Minh, quận 7 là trung tâm đô thị mới với các điểm đến, dịch vụ du lịch.
Như Trung tâm Hội chợ Triển lãm Sài Gòn, SECC, Trung tâm mua sắm hiện đại.
Hệ thống các nhà hàng đa dạng, các điểm vui chơi giải trí hấp dẫn, có nhiều lợi thế phát triển du lịch.
Đề án phát triển kinh tế đêm đã được nhiều quận quyện trên địa bàn tp hcm triển khai thời gian qua.
Với trọng tâm là loạt phố đi bộ, chợ đêm đang được thực hiện ở các quận huyện, quận 1, quận 3, quận 5, quận 11, Phú Nhuận, Cần Giờ, Củ Chi.
Theo đề án phát triển kinh tế đêm, quận 7 đề xuất xây dựng các công viên chuyên đề phục vụ phát triển du lịch.
Đưa các hoạt động văn hóa thể thao đặc sắc đến với tuyến đường Tôn Dật Tiên, Phú Mỹ Hưng.
Hình thành phố đi bộ với các hoạt động biểu diễn nghệ thuật đường phố phục vụ khách du lịch vào các dịp cuối tuần.
Thưa quý vị, thời điểm này thì thị trường bất động sản rơi vào tình trạng là đóng băng.
Khiến cho nhà đầu tư và doanh nghiệp phải điêu đứng. Theo các chuyên gia thì khó khăn lớn nhất.
Ở thời điểm hiện tại của bất động sản là tài chính và pháp lý.
Để thu hút vốn đầu tư từ nước ngoài cũng như là khơi.
Thông được dòng vốn trong nước cần phải tháo gỡ các nút thắt cũng như để cho thị trường bất động sản phát triển.
Năm 2022 là một năm có nhiều khó khăn đối với nền kinh tế Việt Nam nói chung.
Thị trường bất động sản nói riêng và hoạt động kinh doanh của các doanh nghiệp kinh doanh bất động sản.
Do chịu ảnh hưởng của nhiều yếu tố bất lợi cả trong và ngoài nước.
Nền kinh tế Việt Nam nói chung và ngành bất động sản nói riêng chịu ảnh hưởng bởi làn sóng suy thoái toàn cầu.
Thị trường tiền tệ toàn cầu tương đối bất ổn, đặc biệt là trong tiếp cận nguồn vốn vay tín dụng.
Phát hành trái phiếu và huy động vốn của khách hàng, dẫn đến nhiều doanh nghiệp thiếu vốn phải giãn tiến độ.
Dừng triển khai thực hiện dự án.
Có thể nói, dòng vốn tín dụng bị tắc nghẽn là yếu tố gây khó khăn nhất.
Đối với các doanh nghiệp trong ngành bất động sản trong thời gian vừa qua.
Năm ngoái có một cái đặc thù đặc biệt chính là hai quý đầu năm thì tín dụng tăng trưởng tương đối nóng, lên đến trên 9%.
Và chính vì thế là đến quý 3 rồi đầu quý 4 thì ngân hàng nhà nước buộc là phải quan tâm hơn.
Đến cái việc là kiểm soát lạm phát, rồi kiểm soát cái thanh khoản của hệ thống ngân hàng.
Nhất là một số cái sự cố vi phạm trên thị trường chứng khoán của chúng ta đã xảy ra.
Và nó lan sang thanh khoản hệ thống ngân hàng.
Thì dẫn đến cái việc là dòng vốn tín dụng vào bất động sản nó bắt đầu bị chững lại.
Trong cái quý 3 vừa qua và đầu quý 4 và khiến cho người dân và doanh nghiệp cảm tưởng là.
Cái dòng vốn nó bị tắc.
Nhưng mà thực tế là nó tạm thời bị gián đoạn.
Để giải quyết các khó khăn vướng mắt của thị trường bất động sản cũng như thị trường tài chính Việt Nam.
Hiện nay, các chuyên gia cho rằng nhóm giải pháp thứ nhất là lấy lại niềm tin của nhà đầu tư.
Trước hết là phải minh bạch thông tin và thông điệp mạnh mẽ.
Tiếp đến là sớm giải quyết dứt điểm các vụ việc liên quan.
Cùng với đó là phương án cụ thể khả thi cho thị trường trái phiếu thời gian tới.
Nhóm giải pháp thứ hai là ổn định kinh tế vĩ mô, tháo gỡ rào cản pháp lý và vốn cho nền kinh tế.
Nhóm giải pháp thứ ba là đảm bảo thanh khoản của thị trường, đảm bảo an toàn của hệ thống ngân hàng.
Tuy vậy, yếu tố quan trọng nhất vẫn là chính các doanh nghiệp cũng cần chủ động rà soát.
Tái cấu trúc doanh nghiệp, cơ cấu sản phẩm.
Chính sách chúng ta cũng không thể nói chung chung là dự án nào cũng vướng về mặt pháp lý. Cái thứ hai là chính bản thân các doanh nghiệp cũng phải tính toán, cũng phải xác định lại chiến lược kinh doanh.
Cũng phải nhất là cái cơ cấu lại cái sản phẩm.
Bởi vì nếu như chúng ta cứ vì có vốn thì chúng ta cứ đi làm nhiều dự án trong khi cái sản phẩm chúng ta không ra được.
Cho nên khi mà có cơ chế thay đổi thì bắt đầu doanh nghiệp gặp khó.
Cho nên là cũng phải cơ cấu lại, xác định cái mục tiêu đầu tư, xác định cái chiến lược.
Là có những cái là chúng ta phải đầu tư dài, nhưng có những cái chúng ta phải điều chỉnh lại.
Đặc biệt đó là cơ cấu lại cái.
Cái ta gọi là các loại hình bất động sản.
Trong vấn đề khơi thông dòng vốn cho bất động sản trong bối cảnh mới.
Việc thu hút các doanh nghiệp FDI cũng là một yếu tố quan trọng.
Và để việc thu hút doanh nghiệp FDI hiệu quả, Việt Nam cần tập trung giải quyết một số vấn đề như.
Tiếp tục ra soát, hoàn thiện các quy định về pháp lý về thị trường bất động sản.
Đặc biệt là loại hình bất động sản mới phù hợp với thông lệ quốc tế.
Đồng thời tiếp tục tạo lập môi trường đầu tư kinh doanh hấp dẫn, cạnh tranh, thông thoáng.
Kịp thời tháo gỡ các khó khăn vướng mắt về chính sách để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các nhà đầu tư.
Chương trình quốc gia về việc sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả của giai đoạn đặt ra mục tiêu.
Là giảm tiêu hao năng lượng bình quân đối với ngành sản xuất nhựa.
Từ 18 cho đến 22% giai đoạn đến năm 2025, lộ trình này đang gặp một số những khó khăn.
Bước đầu là do nhận thức của hơn 50% doanh nghiệp trong ngành.
Chưa cao và trước những thách thức là cần phải tìm ra được những phiến nhân từ phía hội và bộ ngành.
Vừa phải cập nhật những công nghệ mới đối với cũng như là giảm thiểu những sự phát thải.
Sớm đạt được mục tiêu đề ra, phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Hiệp hội Nhựa Việt Nam thống kê năm 2022, sản lượng nhựa đạt 9,54 triệu tấn.
Tăng 1,9% so với cùng kỳ năm trước.
Doanh thu đạt xấp xỉ 25,18 tỷ đô la Mỹ, tăng 5,68%.
So với cùng kỳ.
Số liệu đáng chú ý hơn là tiêu thụ điện trong lĩnh vực cao su và nhựa tăng từ 5,7 tỷ kWh năm hai nghìn.
Lên 7,62 tỷ kwh năm 2025.
Hiện nay, mức độ tuân thủ quy định về đỉnh mức tiêu hao năng lượng của doanh nghiệp ngành nhựa còn hạn chế.
Tỷ lệ doanh nghiệp nộp báo cáo là 50,56%, tỷ lệ đạt đỉnh mức tiêu hao năng lượng là ba mươi bảy.
Tỷ lệ doanh nghiệp có kế hoạch cải thiện hiệu suất tiêu hao năng lượng chỉ đang đạt là 22.
Không có nhiều thông tin.
Mặc dù là bộ ban ngành họ có những cái chính sách cụ thể hướng dẫn cũng như các thông tư hướng dẫn cụ thể.
Và có cái định mức tiêu hao cho từng lĩnh vực nhựa là bao nhiêu.
Tuy nhiên là những cái cơ chế này vẫn chưa được giám sát chặt chẽ nên là các doanh nghiệp nhựa cũng không để ý cái phần này.
Thì thời gian tới là hiệp hội sẽ kết hợp với các cái bộ ban ngành cũng như các tổ chức tài chính quốc tế liên quan hỗ trợ.
Để tổ chức các cái chương trình hội thảo cũng như là đào tạo, hướng dẫn.
Để các doanh nghiệp nắm rõ hơn các quy định này.
Bên cạnh tỷ lệ nhận thức về lộ trình giảm tiêu thụ năng lượng, giảm phát thải chưa cao.
Thì khó khăn tiếp theo là vấn đề công nghệ.
Bởi những công nghệ sản xuất để đạt lượng phát thải đúng như mục tiêu đang có mức chi phí rất lớn.
Nhiều trường hợp gần như thay đổi hoàn toàn quy trình nhà máy.
Do đó giai đoạn đến năm 2025, khuyến nghị của các tổ chức là đổi mới từng công đoạn.
Không chỉ ở Việt Nam mà các nước có ngành nhựa phát triển đang đầu tư vào công nghệ nhiều hơn.
Có những công nghệ có khả năng áp dụng ngay.
Có những khâu phải nằm trong kế hoạch từ 10 đến 15 năm tới.
Tuy nhiên, mỗi doanh nghiệp cần được hỗ trợ để có một lộ trình công nghệ giảm phát thải.
Giảm tiêu thụ năng lượng dài hạn để bắt đầu thực hiện từ hôm nay.
Ngành nhựa Việt Nam có đến 90% là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Nhưng chỉ chiếm khoảng 30% doanh số của toàn ngành.
Trong thời gian tới, các doanh nghiệp nhựa cần có sự chuẩn bị về các vấn đề liên quan giảm thải carbon.
Mở rộng vòng đời sản phẩm nhựa, công nghệ bottle to bottle để đáp ứng những yêu cầu bắt buộc mà nhà nước đưa ra. Thật ra là ngành tái chế đã xuất hiện từ rất lâu rồi, khoảng 30, 40, 50 năm trước. Tuy nhiên thì tái chế làm những cái sản phẩm thứ cấp, thí dụ như là bình hoa nè, pallet nè, đó là công nghệ là bottle to bottle, có nghĩa là từ một cái chai phế thải thì tái tạo ra có thể thổi một.

Thì bây giờ có thể tái chế lên được tới 20 lần, gấp 10 lần. Quá trình giảm phát thải, giảm tiêu thụ năng lượng không chỉ nằm trong chiến lược quốc gia.
Mà ảnh hưởng trực tiếp đến hiệu quả kinh doanh của từng doanh nghiệp.
Quy định thu phí EPR là phí trách nhiệm mở rộng nhà sản xuất.
Được quy định tại điều 54 của Luật Bảo vệ môi trường.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm tới.
Cũng sẽ góp phần thúc đẩy ngành tái chế nhựa phát triển bền vững.